Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Hoàng Văn Luân, chú xã Củ Vân, huyện Đại Từ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 15 tháng 5, một phụ nữ chú xã Phục Linh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang đi xe mô tô đến xã An Khánh, huyện Đại Từ thì bị giật túi xách.
Vào cuộc điều tra đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, cơ quan công an xác định Hoàng Văn Luân là thủ phạm.
Và tiến hành bắt giữ, thu hồi toàn bộ vật chứng liên quan gồm một túi sách gần 2 triệu đồng.
Một điện thoại di động, hai đồng hồ, một chỉ vàng 4 số 9 và một số đồ vật khác.
được biết luân đã có tiền án về tội cướp giật tài sản